Do ảnh hưởng của bão, từ hôm qua đến giờ, ở các tỉnh từ Thanh Hóa cho đến Quảng Ngãi liên tục có mưa to đến rất to.
Với lượng mưa phổ biến từ 100 đến 200 mm.
Đặc biệt, khu vực các tỉnh từ Hà Tĩnh cho đến Quảng Trị có mưa lớn với lượng mưa từ 200 đến 300 mm.
Ngoài ra còn có nhiều điểm ghi nhận lượng mưa rất lớn như thành phố Hà Tĩnh 331 mm, thành phố Đồng Hới 334 mm.
Đảo Cồn Cỏ của Quảng Trị 356 mm, thành phố Đông Hà 335 mm.
Dự báo trong đêm nay và ngày mai, bão số 10 tiếp tục di chuyển nhanh theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được từ 20 đến 25 km, suy yếu thành áp thấp nhiệt đới, sau là một vùng áp thấp trên khu vực Thượng Lào.
Tuy nhiên, hoàn lưu mây bão vẫn bao trùm khắp một vùng rộng lớn, tiếp tục trút những cơn mưa xuống các tỉnh thành miền Trung.
Trong đêm nay, các tỉnh từ Nghệ An trở vào cho đến Quảng Ngãi tiếp tục có mưa to đến rất to.
Lượng mưa ước tính đạt từ 50 đến 100 mm.
Riêng các tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Bình và Quảng Trị sẽ có những điểm mưa trên 150 mm.
Còn ở các tỉnh Thanh Hóa, Nam Đồng bằng Bắc Bộ, Hòa Bình, Sơn La, mưa vừa mưa to đến rất to.
Sẽ còn tiếp tục kéo dài đến hết ngày 16 tháng 9 với lượng mưa từ 50 đến 150 mm, có nơi trên 200 mm.
Có thể tạo thành dòng chảy mạnh gây lũ quét và sạt lở đất trên các sườn đồi dốc đứng.
Hoặc là các sông suối nhỏ tại các tỉnh Hòa Bình, Sơn La, các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Quảng Nam.
Đặc biệt, người dân các huyện Kỳ Sơn, Con Cuông, Quỳ Châu, Tương Dương, Quế Phong, Quỳ Hợp của Nghệ An.
Hương Sơn, Vụ Quang, Hương Khê, Đức Thọ của Hà Tĩnh, Tuyên Hóa, Minh Hóa, Bố Trạch của Quảng Bình.
Đắc Rông, Hướng Hóa, Hải Lăng thuộc Quảng Trị, A Lưới, Nam Đông thuộc Thừa Thiên Huế.
Cũng cần hết sức đề phòng lũ quét và sạt lở đất có thể xảy ra.
Ngoài ra tại các khu đô thị, các thành phố lớn như thành phố Vinh của Nghệ An, thị xã Kỳ Anh của Hà Tĩnh.
Thị xã Ba Đồn, thành phố Đồng Hới của Quảng Bình, thị xã Quảng Trị, thành phố Đông Hà của Quảng Trị.
Thành phố Huế của Thừa Thiên Huế, nguy cơ cao sẽ xảy ra ngập úng, nhất là đối với các khu vực thấp trũng.
Vì thế người dân các khu vực cũng cần có các biện pháp ứng phó.
Bão tan đi, từ ngày mai, khu vực Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm cả huyện đảo Hoàng Sa sẽ trở lại trạng thái bình thường.
Với thời tiết có mây thay đổi, gió giảm xuống dưới cấp 5 và thuận lợi trở lại cho các hoạt động hàng hải.
Còn tại khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả huyện đảo Trường Sa, gió Tây Nam hoạt động với cường độ trung bình.
Nên tàu thuyền vẫn cần cảnh giác với mưa rông xảy ra rải rác, khiến cho tầm nhìn xa giảm thấp cùng với các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.